Thông tin từ Bộ Y tế, đến nay thì Việt Nam có hơn 589.400 ca mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 350.000 ca đã được khỏi bệnh.
Có 10 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng.
Còn tại Hà Nội, sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 18 h ngày hôm qua đến 6 h sáng nay 11 tháng 9.
Thành phố ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19 tại khu cách ly.
Đều có liên quan đến chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.